Từ năm 2011, thương hiệu Na Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn đã được Cục Sở hữu trí tuệ công nhận nhãn hiệu tập thể.
Đến nay thì sản phẩm này đã có mặt ở hầu hết các siêu thị lớn của Hà Nội cũng như là đến với người tiêu dùng trong cả nước.
Năm nay thì quả na cho giá trị kinh tế cao hơn so với những năm trước, lên đến trên 700 tỷ đồng.
Góp phần không nhỏ vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nói chung và của huyện Tri Lăng nói riêng.
Cũng như là nâng cao đời sống cho người dân và hướng tới thực hiện mục tiêu chương trình ô cốp mỗi xã một sản phẩm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn có 1.600 ha trồng na, trong đó có trên 3.000 ha trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Sản lượng trung bình hàng năm khoảng 16.000 tấn.
Riêng năm 2019 ước đạt 16.500 tấn, tương đương với trên 700 tỷ đồng.